các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Năm tháng trước. Theo vị lãnh đạo, vụ việc đang được cơ quan công an điều tra cẩn trọng, tỉ mỉ.
Công an tỉnh Hưng Yên cũng đã mời cơ quan chuyên môn của Bộ Công an.
Viện Kiểm nghiệm Vệ sinh An toàn Thực phẩm, nhưng đến nay vẫn chưa có kết quả.
Vị lãnh đạo cho biết, người thứ năm không ăn cơm cùng gia đình.
Nhưng tử vong cũng là một nút thắt mà đến giờ lực lượng chức năng chưa làm rõ được.
Cơ quan chức năng sẽ bảo lưu mẫu thức ăn và tiếp tục điều tra để làm rõ vụ việc.
Trước đó vào trưa ngày 26 tháng 2, gia đình ông NVS.
Ở thôn Lai Hạ Trung, trú xã Hùng An, huyện Kim Động, có mời các con cháu đến chơi và ăn cơm trưa.
Bữa cơm trưa có 9 người, gồm vợ chồng ông S và gia đình của hai con gái là chị Nguyễn Thị Tươi và Nguyễn Thị Tình.
Sau bữa trưa, cả hai gia đình con gái về nhà ở thôn Duyên Yên.
Xã Ngọc Thanh và thôn Vĩnh Đồng, xã Đồng Thanh, huyện Kim Động.
Đến tối cùng ngày, cháu NVHN, con chị Tươi và cháu PTAB, con chị Tình.
Có dấu hiệu đau bụng, nôn mửa và tử vong tại nhà.
Sau đó chị Tươi và chị Tình cũng có triệu chứng đau bụng buồn nôn.
Và được đưa đi cấp cứu tích cực tại bệnh viện ở Hà Nội, nhưng cả hai không qua khỏi.
Chưa dừng lại, sau 20 ngày hôn mê, anh NVG, chồng chị Tươi đã tử vong.
Điều đáng nói là anh Di không tham gia bữa cơm vào hôm 26 tháng 12 nhưng cũng có các triệu chứng tương tự.
Ngay từ đầu vụ việc đã cho thấy những uẩn khúc lớn cần phải làm sáng tỏ.
Về việc tại sao trong cùng một bữa ăn mà có người tử vong, người vẫn an toàn.
Sau một thời gian dài, xảy ra từ sau cái ngày định mệnh ấy.
Bên cạnh đó, sự ra đi của người con rể vài ngày sau đó.
Dù không có mặt trong bữa cơm cũng là uẩn khúc lớn cần được giải đáp.
Qua vụ việc này, không chỉ dư luận mà chính cơ quan chức năng cũng cần làm rõ tại sao hai uẩn khúc rằng.
Một, cùng ăn cơm nhưng người khỏe người tử vong.
Và uẩn khúc thứ hai chính là việc tại sao anh con rể không ăn cơm cũng tử vong.
Đi sâu vào tìm hiểu về uẩn khúc thứ nhất, cùng ăn cơm nhưng người khỏe, người tử vong.
Cụ thể, chúng ta cùng bám sát vào vụ việc.
Vào sáng ngày 26 tháng 12, bà Nguyễn Thị Thờ, quê xã Hùng An, huyện Kim Động, Hưng Yên.
Đi mua cục sạc điện thoại thì gặp con gái lớn đã lấy chồng ở xã bên cạnh.
Là Nguyễn Thị Tươi đang chở hai con đi chợ nên mẹ con bà này đứng nói chuyện.
Do đã gần đến trưa nên bà Thờ mời con gái cùng hai cháu về ăn cơm.
Trên đường từ chợ về nhà.
Gọi thêm vợ chồng người con gái thứ hai là Nguyễn Thị Tình đến ăn cơm cùng cho vui vậy.
Bữa cơm vội và không có chủ đích nên chỉ có các món ăn truyền thống là thịt lợn kho.
Chả lợn, đậu phụ, rau cần, trứng sẵn ở nhà.
Hôm đấy tôi chỉ là vô tình gặp con rồi mời con về nhà ăn cơm.
Chứ không có chủ đích ăn uống gì cả và bữa cơm cũng không có món gì đặc biệt.
Mọi lần các con tập trung đông thì cũng mua nhiều món về ăn.
Nhưng hôm đó thì không có gì.
Bà Thơ kể về bữa cơm trước khi đại họa ập xuống.
Căn bếp mọi người nấu ăn rộng khoảng 10 m hai.
Không có đồ đạc gì giá trị ngoài chiếc bếp ga đã cũ cùng hơn 10 bộ bát đũa, 3 đến 4 chiếc son.
Theo trí nhớ của bà Thờ, từ lúc đi chợ về đến khi cả gia đình ngồi ăn cơm.
Không có ai đến nhà chơi và mọi người cũng không có biểu hiện gì lạ.
Bữa cơm gia đình ngày hôm đấy so với những buổi cuối tuần thì khác chỉ thiếu có một người.
Là anh Ngờ Vờ Dê, chồng chị Tươi, do anh này đi làm hộ cho người thân ở tỉnh Thái Bình.
Tổng cộng bữa cơm vào trưa.
Tháng 12, tại nhà bà Thờ có 9 người, 5 người lớn và 4 trẻ em.
Khi ăn cơm, vợ chồng bà và các con cháu đều ngồi ăn và nói chuyện rất vui vẻ.
Nhưng khi vừa ăn xong được khoảng 30 phút.
Thì cháu Nguyễn Văn Hoàng N, con của chị Tươi, bị nôn và đau ngực.
Ngay lập tức bé trai này được mọi người chuyển đến Bệnh viện Nhi Hưng Yên để cấp cứu.
Sau mấy tiếng cấp cứu, bé N không qua khỏi, tử vong vào cuối chiều cùng ngày.
Trong đó bé N đi viện thì chị Nguyễn Thị Tươi và chị Nguyễn Thị Tình.
Con gái chị Tình là bé Phạm An Bê, 4 tuổi cũng có biểu hiện tương tự.
Nên ngay lập tức được đưa đi cấp cứu tại Hưng Yên, Hà Nội.
Sau đó, lần lượt bé Phạm An Bê rồi chị Tươi tử vong chung các triệu chứng như ói mửa, đau bụng.
Điều kỳ lạ là những người còn lại ăn bữa cơm hôm đó thì sức khỏe bình thường.
Thậm chí không có bất kỳ triệu chứng gì.
Câu hỏi được đặt ra là bốn người này cùng ăn thức ăn giống nhau.
Vậy tại sao lại khiến cho 4 người tử vong?
Con rể không ăn cơm cũng tử vong.
Bữa ăn này có phải là nguyên nhân chính dẫn đến cái chết thương tâm trong gia đình ông bà Nguyễn Tiến Sản?
Mươi tuổi, trú tại thôn Lai Hạ, xã Hùng An, huyện Kim Động.
Câu hỏi này có vẻ là có lý khi vào ngày 28 tháng 12, khi chị Tươi mất và được đưa từ Hà Nội về.
Thì anh Ngờ Vờ Dê, chồng chị này cũng được người dân phát hiện hôn mê sâu.
Ngay lập tức, anh Dê được đưa tới bệnh viện cấp cứu.
Trước đó, con trai mất vào chiều ngày 26 tháng 12, anh này hoàn toàn bình thường.
Và cán đáng việc.
Sự cho con.
Sau 19 ngày cấp cứu điều trị tích cực tại bệnh viện ở Hà Nội, đến chiều 15 tháng 1, anh Dê tử vong.
Trước cái chết đầy uẩn khúc của các nạn nhân, Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp.
Cùng các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an, Bộ Y tế vào cuộc điều tra, làm rõ nguyên nhân.
Sau đó cơ quan chức năng tiến hành khám nghiệm tử thi của hai nạn nhân là Nguyễn Thị Tình và Nguyễn Thị Tươi.
Ở thôn Lai Hạ, xã Hùng.
Nhà bà Thờ kinh tế chỉ ở mức đủ ăn so với mặt bằng chung, có thể gọi là nghèo.
Vợ chồng bà ở trong căn nhà cấp 4 lợp ngói đỏ đã xuống cấp nghiêm trọng.
Trong nhà không có đồ đạc gì giá trị.
Ngày thường, bà Thờ đi làm công nhân ở gần nhà, còn chồng là Nguyễn Tiến Sản ở nhà.
Về gia đình hai người con gái, bà Thờ cho biết cuộc sống của vợ chồng Tình êm ấm, hạnh phúc hơn là nhà chị Tươi.
Còn cán bộ xã Đồng Thanh thông tin, chính quyền địa phương không nhận được trình báo gì.
Về những mâu thuẫn khúc mắc của vợ chồng chị Tươi từ trước đến nay.
Ông Bùi Văn Phúc, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Kim Động cho biết.
Hiện nguyên nhân cái chết của các nạn nhân vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Trước vụ việc, Đại tá Nguyễn Thanh Trường, Giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên cho biết.
Hiện nay, các lực lượng nghiệp vụ của công an tỉnh và công an huyện Kim Động vẫn đang tích cực điều tra.
Nhưng chưa xác định được nguyên nhân cụ thể dẫn đến sự ra đi của bốn người.
Sau bữa trưa ở nhà ông Sản và chồng một nạn nhân không đến ăn nhưng cũng tử vong.
Theo Đại tá Trường, hiện nay các mẫu giám định liên quan đến vụ việc đã được chuyển đến.
Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an để tiến hành giám định nhưng chưa có kết quả cụ thể.
Lãnh đạo công an tỉnh Hưng Yên chỉ rõ, trong vụ việc này có nhiều điểm tình tiết rất khó lý giải.
Nên cơ quan công an địa phương chỉ tiến hành thu thập các tài liệu liên quan.
Còn tất cả phải phụ thuộc vào việc giám định của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Nỗi đau ập đến quá nhanh với gia đình chỉ sau một bữa cơm mà lần lượt 5 người đã tự giả cõi đời.
Hy vọng rằng vụ việc này sẽ sớm được làm sáng tỏ để phần nào làm yên lòng những người ở lại.
Cũng như dập tắt những hoài nghi và hoang mang trong dư luận.
Chúng tôi sẽ cập nhật những thông tin mới nhất về vụ việc này ngay sau khi có thông báo chính thức.
Từ cơ quan chức năng.
Nếu đây là tin tức mà bạn đang quan tâm, đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi.
Còn bây giờ, quý vị hãy bấm vào các video ở phần màn hình kết thúc để cập nhật thêm các tin tức liên quan.
Và xin hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.
hẹn gặp lại